Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi phát hiện tại phòng nghỉ số 10 có một phụ nữ tử vong và một người đàn ông vừa uống thuốc trừ sâu. Ngay sau đó người đàn ông được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Công an huyện Bình Sơn, công an tỉnh Quảng Ngãi đã kịp thời có mặt điều tra vụ việc. Bước đầu xác định một người phụ nữ bị sát hại dẫn đến tử vong là chị Nguyễn Thị Xuân Tiên.
Người đàn ông uống thuốc trừ sâu là Đặng Tòng, 40 tuổi, cả hai đều ở xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn.
Trước đó vào sáng cùng ngày, cả hai vào nhà nghỉ thuê phòng, đến chiều thì xảy ra vụ việc.
Vào trưa ngày 5 tháng 5, trên một trang Facebook tên Bố Bảo An ở thành phố Cà Mau có đăng tải clip cho rằng.
Công an tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen đánh người dân.
Tuy nhiên, đây chính là hành động vu khống của chủ Facebook này.
Sự việc thực chất là lực lượng công an đang xử lý một vụ vi phạm giao thông trên tuyến quốc lộ 1.
Vụ việc xảy ra khi Nguyễn Văn Nam trú tại xã Minh Lăng, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Điều khiển xe máy biển kiểm soát 18E1 04404 vi phạm lỗi khi tham gia giao thông.
Khi bị yêu cầu dừng xe và phối hợp làm việc, Nam không những không chấp hành mà còn bỏ ra ngoài và dùng nhiều lời lẽ thô tục.
Trong lúc nói chuyện với một thanh niên khác tại nơi đỗ xe.
Nam đã bị người này xô ngã và bỏ chạy.
Tổ công tác đã truy tìm người này, đồng thời lập biên bản vụ việc nhưng Nam không đồng ý.
Với lý do yêu cầu không yêu cầu xử lý người đã xô ngã mình, đồng thời sử dụng điện thoại di động.
Quay clip trực tiếp vu khống tổ công tác và bỏ đi.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc vi phạm giao thông của đối tượng Nam.
Và xử lý người tung tin vu khống lực lượng công an.
Vào ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án đối với ba bị cáo.
Cao Minh Huệ, Phan Văn Trung và Đỗ Văn Sâm tổng cộng 33 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, bị cáo Cao Minh Huệ, nguyên giám đốc Sở Địa chính tỉnh Bình Dương bị tuyên phạt 12 năm tù.
Bị cáo Phan Văn Trung, nguyên trưởng phòng nông nghiệp phát triển nông thôn huyện Bến Cát.
Bị tuyên phạt 11 năm tù và bị cáo Đỗ Văn Sâm, nguyên cán bộ phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Huyện Bến Cát bị tuyên phạt 10 năm tù.
Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tỉnh Bình Dương kiến nghị Ủy ban nhân dân thị xã Bến Cát.
Tiếp tục thu hồi lại số tiền bồi thường cho 42 hộ dân là 128 tỷ đồng, thu hồi hơn 40.000 m2 đất.
Tái định cư mà 17 hộ dân đã nhận theo quy định của pháp luật.
Theo cáo trạng, nhân cơ hội công ty Sobeco thanh lý 658 ha vườn cây cao su, các bị cáo đã đưa.
Người thân trong gia đình vào đăng ký để mua cây, đồng thời tự ý cấp sổ đỏ cho diện tích cây cao su đã mua.
Tuy nhiên, số diện tích đất vườn cây cao su thanh lý của công ty Sobeco sau này lại nằm trong quy hoạch.
Xây dựng khu công nghiệp An Tây. Do đó nhà nước không phải mất tiền đền bù đất, nhưng vì các bị cáo.
Đã tự ý cấp sổ đỏ, gây hậu quả là thiệt hại cho tài sản của nhà nước hơn 131 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội vừa cho biết đang tạm giữ hình sự Đặng Hữu Lâm.
Sinh năm 1978, trú tại phường Gia Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội và Dương Văn Tân.
Sinh năm 1990, trú tại xã Vĩnh Tân, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa về hành vi cướp giật tài sản.
Tổng số tiền và tài sản mà hai đối tượng này đã cướp giật được lên đến hàng trăm triệu đồng.
Các nạn nhân mà chúng nhắm tới đều vừa giao dịch từ ngân hàng đi ra.
Đặng Hữu Lâm và Dương Văn Tân quen nhau trong tù, sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Hai đối tượng trở về địa phương và có dịp gặp lại nhau. Do bản tính ham chơi, lười lao động.
Hai đối tượng đã rủ nhau đi cướp giật tài sản. Lâm và Tân sử dụng một chiếc xe máy Honda SH.
Chúng dán lớp giấy đen che mờ để tránh bị phát hiện biển số xe, sau đó lượn lờ quanh khu vực các ngân hàng.
Tại đây, các đối tượng sẽ theo dõi, quan sát những người vừa giao dịch tại ngân hàng xong.
Di chuyển ra ngoài có mang theo túi sách. Khi con mồi sơ hở, chúng sẽ áp sát và cướp giật tài sản.
Theo tài liệu điều tra, đã có hai vụ việc mà nạn nhân khi vừa rút tiền từ ngân hàng ra.
Đã bị Lâm và Tân cướp giật số tiền 400 triệu đồng. Từ giữa năm 2018 đến nay.
Hai đối tượng đã gây ra 7 vụ cướp giật tài sản, trong đó có vụ cướp giật tài sản của người nước ngoài.
Với tổng số tiền và tài sản cướp giật được lên đến hàng trăm triệu đồng.
Táo tợn cầm dao xông vào cơ quan công sở để cướp tài sản, Nguyễn Bá Khanh.
Trú tại khóm Đông An 4, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị bắt giữ và tuyên phạt 5 năm tù giam. Phiên xét xử diễn ra vào sáng nay tại thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng vào khoảng 12 h ngày 8 tháng 10 năm 2018, Nguyễn Bá Khanh đến công ty trách nhiệm.
Hữu hạn cưới hỏi và trang trí Nguyễn Lê tại hẻm 8 khóm Đông An 4, phường Mỹ Xuyên.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, nhặt một viên gạch ống ném vỡ khung kính phía trước.
Khiến nhân viên của công ty Nguyễn Lê hoảng sợ chạy vào bên trong phòng và khóa trái cửa lại.
Khanh đi vào phòng khách lấy chiếc điện thoại di động iPhone 7 của anh Lê Châu Phú.
Cầm một con dao Thái Lan trên tay rồi đến mở cửa phòng bên trong nhưng không được.
Sau đó Khoanh quay trở lại tiếp tục lấy một chiếc điện thoại di động của anh Nguyễn Ngọc Sáng rồi bỏ đi.
Khi ra trước cửa công ty Nguyễn Lê thì Khanh vứt con dao.
Ngày 23 tháng 10 năm 2018, Khanh bị bắt tạm giam về hành vi cướp tài sản.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Bá Khanh 5 năm tù về hành vi cướp tài sản.
Từ ngoài Bắc vào tận Đà Nẵng để tìm kiếm con mồi sơ hở và ra tay trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng là Lê Văn Tùng và Vi Quang Vinh cùng chú tại huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ sau khi trộm cắp chiếc xe ô tô Lexus của một nạn nhân ở Đà Nẵng.
Vào tối ngày 1 tháng 5, chị Trần Thị Thanh Mỹ trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Lái xe ô tô Lexus màu đen đến uống cà phê tại một quán trên đường Hồ Xuân Hương.
Khi ra về thì không thấy ô tô đâu nên trình báo cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 10 tháng 5, Công an quận Ngũ Hành Sơn phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Và công an tỉnh Hưng Yên đột kích kiểm tra căn biệt thự tại khu đô thị Eco Park ở Văn Giang, Hưng Yên.
Bắt giữ Lê Văn Tùng và Vi Quang Vinh cùng bốn đối tượng có liên quan khác.
Khám xét khẩn cấp căn hộ của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ chìa khóa xe, giấy tờ mang tên chị Trần Thị Thanh Mỹ.
Khai nhận với cơ quan công an, hai đối tượng cho biết đã lấy trộm và cất giấu xe tại một gara ở huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định và để thay đổi màu sơn.
Ngoài ra, cơ quan công an còn tạm giữ một ô tô là phương tiện mà Tùng và Vinh đi vào Đà Nẵng để gây án.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng công an đã kiểm tra phát hiện và thu giữ nhiều xe máy không có giấy tờ.
Nghi là xe trộm cắp và xe nhập lậu gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Do người dân thiếu hiểu biết bị dụ dỗ ham rẻ nên đã mua lại những chiếc xe không có giấy tờ, đã bị đánh cháo và thay thế các phụ tùng.
Từ tháng 3 đến nay, Công an huyện Văn Lãng phối hợp đồn biên phòng Na Hình, ban công an xã Thanh Long triển khai kiểm tra xe mô tô trên địa bàn xã.
Ngày 13 tháng 3 đã thu hồi 13 xe máy và đây là những xe máy không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ hợp lệ và giấy kiểm định đủ điều kiện lưu thông trên đường.
Đa phần xe đều đã qua sử dụng.
Không có biển kiểm soát. Một số xe không rõ nhãn hiệu, không có gương chiếu hậu, vỏ xe bị nứt vỡ nhiều chỗ, không có hộp xích.
Những người vi phạm cho biết các xe máy trên là do mua ở Trung Quốc với giá rẻ, chỉ từ vài trăm đến 1 triệu đồng một chiếc.
Sau đó qua các đường mòn thuộc xã Thanh Long vận chuyển về Việt Nam để sử dụng vào việc đi lại. Khi lực lượng công an phát hiện thu giữ mới biết xe nhập lậu sẽ không được lưu hành và bị tịch thu.
Trước đây tôi cũng mua nhưng bây giờ tôi.
Cảm thấy là nó không phù hợp với giao thông và cái đồ dùng của mình.
Dùng ở trong quê ấy thì lâu lâu thỉnh thoảng đi chợ một lần thì nó thật sự là.
Chẳng may thì bị công an bắt thì cũng tiền mất tật mang, tôi không thích, tôi không dùng nữa.
Qua điều tra đã làm rõ một số chiếc xe máy không có giấy tờ chính là xe bị trộm cắp.
Một số đối tượng khi trộm cắp đã tháo biển số, thay đổi kết cấu xe, mang đi tiêu thụ với giá rẻ.
Do ham rẻ, người dân đã mua đúng.
Chiếc xe là tang vật của những vụ trộm cắp tài sản.
Trong tháng 5, thông qua công tác tuần tra, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn đã thu giữ được 5 xe máy là tang vật của các vụ trộm cắp xảy ra từ cách đây vài năm.
Hôm nay lên nhận tang vật của vụ án này thì công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp rất là hiệu quả.
Giúp cho chúng tôi nhận lại được tang vật một cách nhanh chóng.
Phục vụ công tác phục hồi điều tra của vụ án và trả lại tang vật cho người bị hại.
Trước tình hình trên, lực lượng công an phối hợp với công an các xã biên giới xuống địa bàn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân.
Mặc dù chiếc xe máy chỉ với giá vài trăm nghìn đến 1 triệu đồng, nhưng cũng là tài sản lớn đối với người dân nghèo.
Không nên mua những chiếc xe máy không có giấy tờ, vì khi lực lượng công an kiểm tra sẽ bị thu giữ phương tiện, gây thiệt hại cho chính gia đình mình.
Tôi cũng muốn là bà con chúng ta nên nhận thức và nêu cao tinh thần cảnh giác, tránh để bị lợi dụng những xe, mình cũng sợ những xe đấy là xe trộm cắp hoặc là những xe không rõ nguồn gốc.
Nếu có lực lượng chức năng tịch thu thì sẽ không được trả lại và cũng thiệt hại kinh tế cho bà con.
Những vụ việc trên chính là bài học cảnh tỉnh cho bà con nhân dân các xã biên giới.
Không nên vì ham rẻ mà mua những chiếc xe máy nhập lậu để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Các cấp ủy, chính quyền và đặc biệt là lực lượng công an cần tăng cường phối hợp để đẩy lùi tình trạng mua bán xe máy không rõ nguồn gốc trên địa bàn huyện Văn Lãng nói riêng và địa bàn tỉnh Lạng Sơn nói chung.
Giữa buổi chiều, bốn học sinh trung học cơ sở rủ nhau ra suối tắm nhưng không may cả bốn em đều chết đuối.
Sự việc đau lòng vừa xảy ra tại xã Ninh Sim, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa vào chiều qua.
Trao đổi với báo chí sáng nay, ông Nguyễn Duy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ninh Sim, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa xác nhận.
Thi thể 4 học sinh trung học cơ sở chết đuối ở địa phương này đã được tìm thấy vào tối ngày 20 tháng 5 sau nhiều giờ huy động nhân lực và phương tiện tìm kiếm.
Vụ tai nạn xảy ra vào tầm 15 h 10 chiều ngày hôm qua.
Nạn nhân là Nguyễn Hải Dương sinh năm 2006, học sinh lớp 7 trên 1, Trần Thị Ngọc Bích sinh năm 2006, học sinh lớp 7 trên 2.
Nguyễn Thị Kim Tuyền sinh năm 2005, học sinh lớp 8 trên 2, cùng em ruột là Nguyễn Thị Kim Nhung sinh năm 2007, học sinh lớp 6 trên 2, trường trung học cơ sở Tô Hiến Thành, xã Ninh Sim, thị xã Ninh Hòa.
Các em rủ nhau đến con suối chảy sông Cái qua địa phận thôn Dục Mỹ, xã Ninh Sim để tắm.
Do xa vào khu vực có mực nước sâu và vấp phải dòng nước chảy xiết nên bốn học sinh bị đuối nước và tử vong.
các em rủ nhau đến con suối chảy sông cái qua địa phận thôn rục mỹ xã ninh sim để tắm

Phường An Phú, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Và đối tượng Nguyễn Trung Hiếu sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 9/1 đường 30 tháng 4, phường Xuân Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.